Cục Cảnh sát Giao thông cho biết vụ việc nhóm phụ nữ mặc đồ thể thao tụ tập giữa đường giao thông để chụp ảnh.
Khiến cho dư luận bức xúc đã bị cơ quan chức năng xử phạt.
Ubnd thị trấn Kiến Sương, huyện Kiến Sương, tỉnh Thái Bình đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với 14 người về hành vi tập trung đông người trái phép, nằm ngồi trên đường bộ để chụp ảnh gây cản trở giao thông.
Trước đó vào ngày 17 tháng 5, mạng xã hội đã xuất hiện bài viết cùng với hình ảnh về một nhóm người tập yoga.
Có hành vi nằm ngồi trên đường giao thông để chụp ảnh, tiềm ẩn nguy cơ gây mất an toàn giao thông.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin trên, cơ quan chức năng thị trấn Kiến Sương đã vào cuộc xác minh.
Qua đó xác định vụ việc diễn ra vào khoảng 4 giờ 30 phút ngày 17 tháng 5, 17 người dân trên địa bàn đã cùng nhau.
Tập yoga tại khu vực ngã ba đường Trần Hưng Đạo giao nhau với đường Nguyễn Công Thu, tổ dân phố Tân Hưng, thị trấn Kiến Sương để chụp ảnh.
Vào chiều ngày 18 tháng 5, Công an thị trấn Kiến Sương đã mời nhóm người này lên trụ sở làm việc và lập biên bản vụ việc.